Trước diễn biến rất nguy hiểm của bão Noru cùng với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Công an các tỉnh miền Trung đã kịp thời có mặt ở những điểm sung yếu để hỗ trợ và giúp người dân.
Ứng phó bão từ rất sớm nhằm giảm thiểu thấp nhất những thiệt hại do bão gây ra.
Vâng, hình ảnh của các chiến sĩ công an nỗ lực hết mình đồng hành giúp dân chuẩn bị công tác.
Phòng chống bão Noru đã được chia sẻ rộng rãi trên các trang mạng xã hội.
Để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp, lan tỏa hình ảnh về lực lượng vì nhân dân phục vụ.
Xuyên đêm, các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng đã có mặt ở bãi biển.
Khu vực nguy cơ cao chịu ảnh hưởng của bão Noru để giúp người dân chuyển ngư cụ.
Thuyền thúng đến nơi an toàn.
Bất chấp những đợt mưa nặng hạt, không khí lạnh về đêm, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Đến từng nhà, chằng chống nhà cửa, giúp người dân ứng phó với bão.
Những hành động đẹp của các chiến sĩ được cư dân mạng hết lời khen ngợi.
Nhà vốn neo người.
Hay tin có bão thì rất lo.
Nhờ các chú công an, bộ đội, dân quân tự vệ đến nhà tỉa cây, trang nhà, gia cố lại cánh cửa.
Khiến chúng tôi rất yên tâm.
Các anh đã vất vả rồi.
Cảm ơn các đồng chí đã có trách nhiệm với công việc.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chúc các đồng chí thật nhiều sức khỏe, luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ Đảng và Nhà nước đã giao.
Những hình ảnh đẹp này cần được chia sẻ lan rộng hơn nữa.
Khi xem những hình ảnh này, tôi cảm thấy rất xúc động và tự hào. Chúc các anh thật nhiều sức khỏe, bình an. Trước diễn biến phức tạp của bão Noru.

Trở thành điểm tựa vững chắc cho người dân nơi vùng lũ. Có thể thấy, mỗi khi đồng bào gặp khó khăn hoạn nạn là cộng đồng lại phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Chung sức và đồng lòng, đoàn kết giúp đỡ.
Đó là truyền thống quý báu của dân tộc đã in dấu ấn trong huyết quản của người Việt Nam.
Hình ảnh các chiến sĩ công an giúp đỡ người dân chống bão thật là đẹp.
Tuyệt vời làm sao những chiến sĩ công an.
Thời chiến tranh luôn anh dũng kiên cường.
Hòa bình rồi vẫn vì dân vì nước.
Noru hỡi, bão ơi, xin lùi bước.
Đừng tiến vào đất nước của chúng tôi.
Không chịu cảnh tơi bời.
Người xa xứ vơi đi niềm lo lắng.
Tan đi bão để quê hương bình lặng.
Cho trời xanh, mây trắng nhẹ nhàng bay.
Hãy quay đầu đừng tàn phá đất này.
Chút phong ba ngoài biển khơi xa thẳm.
Mỗi mùa mưa bão đi qua để lại hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân rất nhiều.
May mà nhờ có sự giúp sức của các chiến sĩ công an giúp đỡ người dân trong thời gian này.
Các chiến sĩ tuyệt vời lắm.
Cũng mong rằng.
Cơn bão suy yếu, thương miền Trung lắm.
Nếu không có sự chuẩn bị kỹ càng cũng như triển khai các phương án ứng phó đảm bảo an toàn.
Thì thiệt hại thật sự không dám tưởng tượng luôn.
Cố lên miền Trung ơi.
Bao nhiêu ngày mưa lũ là bấy nhiêu ngày rất nhiều cán bộ chiến sĩ công an không về đơn vị, không về nhà.
Cắm chốt ở các điểm lũ để làm nhiệm vụ.
Bất kể ngày hay đêm, chỉ cần nhận được tiếng kêu gọi giúp đỡ từ người dân là các chiến sĩ công an.
Lập tức có mặt, tận tụy trong công việc, ân cần với nhân dân, lăn giả cứu hàng, gia cố nhà cửa, không nề hà khó khăn.
Và ngay trong thời điểm này, lực lượng công an cùng nhân dân cả nước, dù ở đâu, làm lĩnh vực nào, cũng đều chung sức, đồng lòng hướng về miền Trung.
Những hình ảnh đẹp của các chiến sĩ công an nhân dân mùa mưa lũ đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân.
Hãy chia sẻ suy nghĩ, quan điểm của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.